Tại khu du lịch Dinh Hoàng A Tưởng, huyện Bắc Hà, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai đã tổ chức Festival Cao Nguyên Trắng Bắc Hà 2019 với chủ đề Ngày hội Xuân Cao Nguyên Trắng Bắc Hà.
Đây là hoạt động nhằm tạo sản phẩm du lịch mới hấp dẫn, mang thương hiệu riêng của vùng cao Bắc Hà, thu hút phục vụ du khách trong dịp đầu xuân Kỷ Hợi 2019, tạo tiền đề cho sự kiện Festival Văn hóa Du lịch Bắc Hà hai nghìn.
Điểm nhấn của chương trình đêm hội là các chương trình nghệ thuật mang đậm bản sắc dân tộc, trình diễn các trang phục mới được thiết kế bằng thổ cẩm truyền thống của đồng bào nơi đây.
Ngày hội Xuân Cao Nguyên Trắng Bắc Hà còn góp phần khôi phục, gìn giữ những lễ hội truyền thống của huyện Bắc Hà nói riêng cũng như tỉnh Lào Cai nói chung. Qua đó, bảo tồn những làng văn hóa, xây dựng các mô hình làm du lịch cộng đồng để thu hút du khách, thúc đẩy phát triển kinh tế địa phương.